Phát biểu ý kiến chỉ đạo phiên họp, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Các báo cáo trong văn kiện Đại hội 13 của Đảng phải thể hiện sự kiên định và vận dụng sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, kiên định đường lối đổi mới.
Kiên định vai trò lãnh đạo của Đảng, nhân tố quyết định mọi thắng lợi của sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng yêu cầu chủ đề của Đại hội 13 cần bao hàm các thành tố về Đảng, xây dựng Đảng.
Về dân tộc, bảo vệ Tổ quốc và đẩy mạnh công cuộc đổi mới, phát triển đất nước.
Trong đó nhấn mạnh mục tiêu phấn đấu đưa nước ta trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại vào năm 2030.
Qua thảo luận tại phiên họp, các thành viên trong tiểu ban văn kiện đều nhất trí với mục đích, yêu cầu, tư tưởng chỉ đạo xây dựng báo cáo.
Sáng nay tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương tổ chức hội nghị ra nghị quyết lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ quân sự.
Quốc phòng và xây dựng Đảng bộ quân đội năm hai nghìn mười chín.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương chủ trì hội nghị.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương dự hội nghị.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng điều hành hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Ủy viên Quân ủy Trung ương.
Lãnh đạo một số ban ngành trung ương, cơ quan Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Phát biểu khai mạc, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương.
Yêu cầu các đại biểu đề cao trách nhiệm, đánh giá sát, đúng, khách quan kết quả lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác quân sự, quốc phòng của Quân ủy Trung ương trong năm hai nghìn mười chín.
Nhấn mạnh những kết quả nổi bật đạt được, những hạn chế tồn tại.
Đồng thời chỉ rõ khuyết điểm cần khắc phục, khó khăn cần tháo gỡ.
Trên cơ sở đó đề xuất thống nhất các nhóm giải pháp lãnh đạo công tác quân sự.
Quốc phòng và công tác xây dựng Đảng bộ quân đội trong năm 2019.
Tại hội nghị, các đồng chí Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Ủy viên Quân ủy Trung ương đã đóng góp nhiều ý kiến với tập thể Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Các đồng chí trong Thường vụ Quân ủy Trung ương và các đồng chí Ủy viên Quân ủy Trung ương.
Là Thứ trưởng Bộ Quốc phòng cũng đã đóng góp ý kiến vào các dự thảo.
Hôm nay, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đã chủ trì hội nghị công bố dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra công tác thu hồi tài sản bị chiếm đoạt thất thoát.
Trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế tại tỉnh Thái Nguyên.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Hòa Bình ghi nhận những kết quả, thành tiệu.
Về phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng, bảo đảm an sinh xã hội, xây dựng Đảng.
Mà Đảng bộ, chính quyền, nhân dân các dân tộc trong tỉnh đã đạt được từ đầu nhiệm kỳ.
hai nghìn hai mươi đến nay
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình cũng đề nghị đoàn kiểm tra nghiên cứu, tiếp thu những ý kiến phát biểu.
Của các đại biểu dự hội nghị để hoàn thiện, ban hành báo cáo Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Coi việc thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ hình sự về tham nhũng, kinh tế.
Là một trong những ưu tiên hàng đầu trong phòng ngừa, thực hiện công tác phòng chống tham nhũng.
Các cơ quan tiến hành tố tụng cần chú trọng việc kê biên tài sản cho chúng.
Cho đúng để tạo điều kiện thuận lợi cho việc xét xử, thi hành án, làm rõ.
Chứng minh tội phạm gắn với thu hồi tài sản tham nhũng.
Hôm nay tại tỉnh Hà Nam, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác kiểm.
Tra giám sát năm 2018, giao ban Ủy ban Kiểm tra các tỉnh, thành ủy khu vực Đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Tại hội nghị, Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ủy ban Kiểm tra các tỉnh.
Trong khu vực đã đánh giá nghiêm túc những kết quả đạt được về công tác kiểm tra giám sát năm 2000.
Phát huy những kết quả đạt được, năm 2019, Ủy ban kiểm tra 12 tỉnh, thành ủy khu vực đồng bằng Bắc Bộ.
Và Bắc Trung Bộ tiếp tục bám sát yêu cầu, nhiệm vụ thực tế, tham mưu cho cấp ủy thực hiện tốt nhiệm.
Vụ kiểm tra, giám sát, trước hết là kiểm tra công tác lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện các nghị.
Quyết Trung ương 12, tiếp tục quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc các nghị quyết.
Chỉ thị, quy định của Đảng, các quy định của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Về trách nhiệm và thẩm quyền của Ủy ban kiểm tra trong công tác phòng.
Chống tham nhũng và những hướng dẫn của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Thưa quý vị, duy trì tỷ lệ tiêm chủng đầy đủ các loại vaccine trong tiêm chủng mở rộng cho trẻ.
Dưới 1 tuổi đạt hơn 95% trên phạm vi cả nước.
Đây là nhiệm vụ trọng tâm của chương trình tiêm chủng mở rộng trong năm 2019 mà Cục Y tế Dự phòng.
Và Viện Vệ sinh Dịch tễ đã công bố trong buổi hội thảo vào chiều nay.
Dự án tiêm chủng mở rộng được chính phủ giao là một trong những dự án ưu tiên thuộc chương trình.
Mục tiêu y tế dân số giai đoạn 2016 2020. Đây là năm thứ hai dự án tiêm chủng mở rộng được chính.
Phủ, Bộ Y tế giao chỉ tiêu đạt tỷ lệ tiêm chủng đầy đủ 8 loại vaccine cho trẻ dưới 1 tuổi trên quy.
Toàn quốc tăng từ 90% lên 95%. Trong năm 2019, dự án tiêm chủng mở rộng sẽ tiếp tục hỗ trợ các địa.
Phương đặc biệt khó khăn để tăng tỷ lệ tiêm chủng thông qua tăng cường năng lực cán bộ, truyền thông.
Quản lý đối tượng và tạo điều kiện để người dân dễ tiếp cận dịch vụ tiêm chủng mở rộng hơn nữa.
Tăng cường tỷ lệ tiêm vaccine viêm gan B liều sơ sinh trong 24 giờ sau sinh nhằm phòng chống bệnh.
Viêm gan B mạn tính, tổ chức tiêm bù vaccine Combifi cho đối tượng của các tháng cuối năm 2018.
Để đạt chỉ tiêu tiêm chủng đầy đủ trên 95% và đảm bảo an toàn tiêm chủng, hoàn thành đợt 2, 3 của.
Chiến dịch tiêm bổ sung vaccine sởi Rubella cho trẻ em từ 1 đến 5 tuổi vùng nguy cơ cao, triển khai chiến.
Dịch uống bổ sung vaccine bại liệt cho trẻ 1 đến 5 tuổi. Thưa quý vị, sự việc trẻ nhỏ uống nhầm.
Thuốc của người lớn tưởng chừng là rất hiếm gặp. Thế nhưng trong thời gian gần đây, Bệnh viện Nhi.
Trung ương lại thường xuyên tiếp nhận các bé cấp cứu vì nguyên nhân này. Và từ đó.
Một câu hỏi được đặt ra, liệu có phải chính vì sự lơ là của các bậc phụ huynh mà nhiều em nhỏ gặp
Phải nguy hiểm. Em bé 3 tuổi này nhập viện trong tình trạng ly bì, hôn mê, theo người nhà bệnh nhi.
Hai con của chị cùng một bé nhà hàng xóm đã uống nhầm thuốc điều trị bệnh thần kinh của bố. Các.
Bác sĩ Bệnh viện Nhi Trung ương ngay lập tức đã làm các xét nghiệm, đồng thời rửa dạ dày và dùng.
Các thuốc để đào thải ngộ độc. Mọi khi là đi mua về là để trong cái ly lông rồi treo lên.
Nhưng mà hôm đấy là như kiểu bố đi lên trên kia rồi thì để trong cái thùng xốp ở trong buồng.
Chắc cháu vào thì tưởng là kẹo nó bóc ra. Theo các bác sĩ, may mắn điều trị kịp thời nên hai bé đã.
Khỏe mạnh được ra viện, nhưng cũng không hiếm trường hợp bệnh nhi bị di chứng nặng do ảnh hưởng tới hệ.
Thần kinh vì uống nhầm thuốc của người lớn. Đáng nói thời gian gần đây, Bệnh viện Nhi Trung ương không.
Chỉ tiếp nhận nhiều trẻ uống nhầm thuốc điều trị bệnh của người lớn mà còn nhiều trường hợp uống nhầm.
Có hai cháu bé đã tỉnh táo, đã đi lại được, tiếp xúc rất là tốt rồi thì bọn tôi đã sẽ cho các cháu ra viện sớm.
Tuy nhiên còn một cháu nữa vẫn trong tình trạng là lơ mơ, li bì, chưa có hợp tác. Vì thế chúng.
Tôi cần phải giữ lại để theo dõi thêm. Chẳng may mà các cháu vô tình uống phải thì cái đó để lại.
Những hậu quả rất là nặng nề vì cơ thể của trẻ em không phải là người lớn thu nhỏ, do hệ thần.
Kinh và các bộ phận khác của cháu đang phát triển chưa hoàn thiện, vì thế nên uống nhầm thuốc.
Lớn, đặc biệt các thuốc liên quan thần kinh thì có thể gây tình trạng rất là nguy hiểm và có thể.
Gây những cái ảnh hưởng về hậu quả về thần kinh nặng nề nếu chúng ta không phát hiện sớm và điều trị kịp thời.
Các bác sĩ cảnh báo gia đình cần để thuốc ngoài tầm với của trẻ, không để lẫn chai lọ hóa chất với.
Chai nước uống bởi chỉ cần một chút thiếu cẩn trọng, trẻ em có thể sẽ phải đối mặt với tử thần.
Tiếp tục thông tin liên quan đến tình hình phát hiện cúm gia cầm trên địa bàn tỉnh Long An. Mới đây.
Lãnh đạo huyện Cần Đước đã ban hành quyết định công bố dịch cúm H5N1 trên gia cầm tại xã Long Sơn.
Theo đó, quyết định phân vùng dịch uy hiếp tại các xã Long Cang, Long Hòa, Tân Trạch, Phước Vân và.
Các xã còn lại thuộc vùng đệm trong huyện Cần Đước. Ban chỉ đạo huyện cũng đã triển khai nhanh, đồng bộ.
Các giải pháp chống dịch, không để dịch cúm gia cầm lây lan trên diện rộng. Huyện đã huy động cán bộ thú y.
Các xã chia làm 3 tổ trực tiêm phòng cho đàn gia cầm.
Theo hình thức cuốn chiếu. Huyện lập 5 chốt kiểm dịch trên các trục giao thông trên địa bàn Long Sơn.
Trực 24 trên 24 hướng dẫn, kiểm tra, giám sát các đối tượng vận chuyển, kinh doanh động vật.
Sản phẩm động vật lưu thông qua địa bàn xã, khuyến cáo người dân khi phát hiện đàn gia cầm có biểu.
Hiện bất thường như chết nhanh, chết nhiều hơn 30% so với tổng đàn gia cầm trong vòng 12 đến 24 giờ.
Chủ hộ chăn nuôi phải báo cáo ngay cho Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn hoặc cán bộ thú y.
Tâm Dịch vụ Kỹ thuật Nông nghiệp huyện để được hướng dẫn xử lý kịp thời.
Hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Sài Gòn Innovation Hub, đơn vị trực thuộc Sở Khoa học và.
Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng tập đoàn Mirai của Nhật Bản đã tổ chức buổi.
Giới thiệu về công nghệ xử lý rác thải hữu cơ tái tạo năng lượng 6R của Nhật Bản.
Hội thảo giới thiệu giải pháp công nghệ với mục tiêu không phát thải CO2 trong suốt quy trình.
Từ vận chuyển đến xử lý rác thải hữu cơ.
Công nghệ cho phép giải quyết được bài toán xử lý rác hữu cơ để chuyển hóa thành.
Điện năng hoặc nhiệt năng với hiệu suất cao. Theo đó, rác thải hữu cơ sẽ được thu gom bằng xe điện.
Dùng chính điện được tạo ra từ quá trình xử lý rác mà xe mang về để sạc ngược lại cho xe.
Tạo nên một vòng khép kín năng lượng. Hiệu quả của công nghệ này đã được kiểm chứng trong hơn 5.
Năm tháng thử nghiệm xử lý nguồn rác từ chợ đầu mối nông sản Thủ Đức và mang lại hiệu quả cao.
Theo thống kê, hiện thành phố có hơn 8.000 tấn rác thải hữu cơ được xử lý mỗi ngày.
Trong đó phần lớn vẫn bằng công nghệ chôn lấp. Điều này tạo ra nhiều hệ lụy lâu dài về môi trường.
Ảnh hưởng xấu đến sức khỏe người dân.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế, thưa quý vị, tiếp tục thông tin về cuộc đàm phán thương mại cấp.
Thứ trưởng giữa Trung Quốc và Mỹ đang được diễn ra tại thủ đô Bắc Kinh. Trong cuộc họp báo vào chiều.
Nay, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Lục Khảng đã khẳng định Bắc Kinh mong muốn hợp tác với.
Mỹ trong lĩnh vực kinh tế thương mại.
Theo người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Lục Khảng, trên cơ sở bình đẳng và tôn trọng lẫn nhau.
Trung Quốc có thiện chí giải quyết mọi bất đồng về thương mại với Mỹ. Cả hai bên đều nhất trí đàm.
Phán và đối thoại một cách tích cực và mang tính xây dựng, theo nhận thức chung đạt được tại cuộc.
Gặp thượng đỉnh giữa lãnh đạo hai nước để giải quyết những bất đồng về kinh tế thương mại.
Ông Lục Khảng cũng tái khẳng định quan điểm của Trung Quốc rằng bất đồng thương mại không có lợi.
Cho cả hai nước cũng như kinh tế thế giới, và hai bên có trách nhiệm tạo bầu không khí thuận lợi.
Cho tiến trình ấy. Dự kiến trong 2 ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 1, hai bên sẽ thảo luận các vấn đề.
Về mở rộng khả năng tiếp cận thị trường, tăng cường hợp tác về quyền sở hữu trí tuệ.
Và giảm thặng dư thương mại giữa Trung Quốc với Mỹ.
Cập nhật tình hình về cuộc đảo chính quân sự diễn ra tại Gabon.
Chính phủ Gabon tuyên bố đã kiểm soát được tình hình và bắt giữ một số nhân vật liên quan tới cuộc đảo chính.
Giữa lúc mà Tổng thống Ali Bongo đang chữa bệnh tại nước ngoài.
Trao đổi với hãng tin AFP, người phát ngôn chính phủ Gabon xác nhận tình hình trong nước đã được kiểm soát.
Và bắt giữ bốn trong số năm đối tượng tiến hành vụ đảo chính, trong khi kẻ còn lại đang lẩn trốn.
Trong khi đó, hãng tin Reuters dẫn lời một nhân chứng cho biết vẫn nghe thấy tiếng súng nổ gần đài phát thanh quốc gia Gabon.
Một đám đông khoảng 300 người đã tụ tập tại đài phát thanh này để ủng hộ âm mưu đảo chính.
Song binh lính Gabon đã bắn hơi cay và giải tán đám đông này.
Trước đó vài giờ, một nhóm binh lính đã chiếm giữ đài phát thanh quốc gia vào sáng sớm cùng ngày.
Và đưa ra thông báo về việc thành lập Hội đồng Tái thiết Quốc gia.
Nhóm sĩ quan quân đội trên cho biết họ thất vọng với thông điệp năm mới của Tổng thống Ali Bongo.
Cũng như năng lực điều hành đất nước của nhà lãnh đạo này.
Hôm nay, chính phủ Anh cho biết, Thủ tướng Anh Theresa May sẽ đề nghị Quốc hội tiến hành bỏ phiếu.
Về dự thảo thỏa thuận Brexit vào ngày 15 tháng 1 tới đây.
Theo các hãng tin như BBC hay Sky News, thời điểm bỏ phiếu dự thảo Brexit gần như đã được ấn định vào ngày 15 tháng 1.
Dù trước đó có thông tin cho rằng Thủ tướng May cần có thêm thời gian để kêu gọi sự ủng hộ từ các nghị sĩ.
Trong thời gian qua, đã có nhiều nghị sĩ Anh lên tiếng phản đối.
Dự thảo đã được London nhất trí với EU trước đó do lo ngại về điều khoản rào chắn.
Điều khoản này được xem như kế hoạch dự phòng cho biên giới Ireland.
Giúp duy trì biên giới mở giữa vùng Bắc Ireland thuộc Anh với Cộng hòa Ireland sau Brexit.
Mặc dù điều khoản đã góp phần quan trọng giúp Anh và EU khơi thông bế tắc trong đàm phán và đi đến thỏa thuận.
Nhưng lại trở thành vấn đề đối nội lớn nhất mà bà May vấp phải.
Hiện có hai lựa chọn cho các nghị sĩ Anh.
Thông qua dự thảo thỏa thuận Brexit của chính phủ, hoặc nước Anh sẽ rời EU đúng ngày đã định.
Vào ngày 29 tháng 3 tới mà không có thỏa thuận.
Cục Di trú Đài Loan Trung Quốc vừa công bố chương trình khoan hồng đối với những người lưu trú quá hạn thị thực.
Theo đó, thì từ tháng 2 đến tháng 6 năm nay, những người tự nguyện ra trình diện sẽ phải nộp phạt ít hơn.
Không bị giam giữ và thời gian bị cấm quay lại Đài Loan cũng ngắn hơn.
Chương trình áp dụng từ tháng 2 đến tháng 6 nhằm giải quyết tình trạng số đối tượng vi phạm có xu hướng gia tăng.
Theo đó, người vi phạm tự ra trình diện với cơ quan chức năng sẽ chỉ đóng phạt 2.000 đài tệ.
Tương đương với 1,5 triệu đồng, không bị giam giữ và chịu thời gian cấm quay lại Đài Loan ngắn hơn.
Những người cố tình trốn tránh sẽ bị giam giữ nếu bị phát hiện, chịu phạt đến 10.000 đài tệ và bị cấm quay lại trong vòng 8 năm.
Cục Di trú Đài Loan cũng khuyến khích người vi phạm trình báo về dịch vụ môi giới.
Cũng như các chủ lao động thuê họ làm việc bất hợp pháp để có biện pháp xử lý.
Bao gồm việc buộc mua vé máy bay cho các lao động về nước.